Đã tổ chức lễ mở hồ sơ đề xuất tài chính các gói thầu cung cấp thuốc thuộc danh mục thuốc đấu thầu tập trung cấp quốc gia giai đoạn 2022-2023 với 528 sản phẩm thuốc trong 3 gói thầu với tổng giá trị là 8.890 tỷ đồng. Số lượng thuốc và giá thuốc năm nay đều tăng tại tất cả các vùng miền. Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương, đơn vị phải chủ động tổ chức đấu thầu, lựa chọn nhà thầu.
Nhấn mạnh, thủ trưởng các đơn vị chịu trách nhiệm nếu để xảy ra tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế.
Tăng cường nhân lực làm chuyên trách quản lý, tránh việc chậm trễ trong mua sắm, đấu thầu thiết bị y tế.
Biện pháp đã có, tuy nhiên nhiều ý kiến cư dân mạng chia sẻ.
Điều quan trọng là biện pháp đó phải sớm đi vào thực tế, đảm bảo việc cung ứng.
Nâng giá không nhập trực tiếp, đấu thầu ảo, mua bán lòng vòng của các doanh nghiệp sân sau nhằm trục lợi thì mới sợ, làm đúng thì sợ gì?
Cần tư duy lại cách làm cho phù hợp, phải phân biệt người quản lý và người thầy thuốc, đặt họ vào sai vị trí.
Thì đương nhiên sẽ có sai sót, sai sót thì bị xử lý, vậy nên tư tưởng của họ sẽ bị chững lại khi thực hiện nhiệm vụ.
Rất nên thành lập các trung tâm đấu thầu của ngành như ngành y tế có các chuyên viên chuyên nghiệp có trình độ.
Làm như vậy sẽ cơ bản giải quyết được thiếu sót khi đấu thầu.
Cũng như hạn chế được thất thoát do thông thầu.
Nghị quyết kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15 yêu cầu tháo gỡ các vướng mắc bất cập để triển khai đấu thầu.
Mua sắm thuốc, trang thiết bị vật tư y tế. Chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội dành cho Bộ Y tế với kinh phí 14.000 tỷ đồng.
Nhiều cơ chế chính sách đã được đặt ra trên tinh thần đã được Thủ tướng khẳng định.
Quyết liệt khắc phục tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế, bảo vệ tính mạng, sức khỏe của người dân với trách nhiệm cao nhất.
Đây cũng là mong muốn của nhiều ý kiến cư dân mạng khi chia sẻ về vấn đề này.
Đại dịch COVID-19 vẫn còn trên thế giới và có thể phát sinh thêm dịch bệnh khác.
Y tế là thành trì đầu tiên để bảo vệ và phát huy thành quả đạt được nên rất mong được ổn định.
Việc hoàn thiện hành lang pháp lý và rà soát tổng thể các quy định về mua sắm thuốc, thiết bị vật tư, sinh phẩm y tế là vấn đề chính tháo gỡ vướng mắc.
Cần khẩn trương tổ chức thực hiện đấu thầu tập trung thuốc ở trung ương, địa phương theo đúng quy định.
Chống tiêu cực, tham nhũng lãng phí, nâng cao năng lực dự báo nhu cầu về thuốc, thiết bị và vật tư y tế để chủ động lên kế hoạch đầu tư mua sắm.
Cần phải giải quyết ngay tình trạng thiếu thuốc điều trị, trang thiết bị, vật tư, sinh phẩm y tế.
Hệ lụy của những tắc trách này có thể khiến nhiều bệnh nhân phải đối mặt với những khó khăn khi khám chữa bệnh.
Chia sẻ của bạn như thế nào về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage.